Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết bộ này sẽ tạo ra một môi trường chiến lược để Triều Tiên quay trở lại bàn đàm phán.
Trong đó, đề xuất táo bạo của chính quyền Tổng thống Yoon Suk Yeol sẽ giúp cho Bình Nhưỡng cải thiện nền kinh tế để đổi lấy việc Triều Tiên phi hạt nhân hóa.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc đã vạch ra cách tiếp cận ba bước nhằm cung cấp nhiều biện pháp tương ứng khác nhau cho Triều Tiên.
Từ các chương trình trao đổi lương thực và viện trợ đến thương mại và đầu tư liên triều.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Won Jong-si cũng nhấn mạnh nếu Triều Tiên tiến tới bàn đàm phán.
Hàn Quốc có thể đặt lên bàn những vấn đề mà Bình Nhưỡng quan tâm và thảo luận dựa trên sự có đi có lại của cả hai bên.
Và trong ngày hôm nay, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng sẽ tiến hành cuộc họp khẩn tại New York, Mỹ.
Để thảo luận về vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Hwasong 17 mới nhất.
Hàn Quốc sẽ tham dự phiên họp này với tư cách là nước liên quan trực tiếp đến vấn đề tên lửa của Triều Tiên.